Tại phiên xét xử đối với công dân Đoàn Thị Hương, thẩm phán Tòa Thượng thẩm Shah Alam của Malaysia đã tuyên án 3 năm 4 tháng tù đối với Đoàn Thị Hương liên quan đến vụ án một công dân Triều Tiên bị sát hại tại sân bay Kuala Lumpur.
Hình phạt được tính bắt đầu từ khi Đoàn Thị Hương bị bắt giam vào ngày 15 tháng 2 năm 2000.
Tại phiên tòa này, công tố viên cho biết đã xem xét và chấp nhận các biện hộ của luật sư bào chữa cho Đoàn Thị Hương.
Do vậy, công tố viên đã thay đổi cáo trạng với tội danh cố ý giết người thành vô ý gây thương tích.
Để đạt được kết quả trên, ngay từ khi xảy ra vụ việc, Chính phủ, Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia và các cơ quan hữu quan đã thực hiện mọi biện pháp để bảo hộ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Đoàn Thị Hương, bảo đảm việc xét xử công bằng, khách quan và Đoàn Thị Hương sớm được thả tự do.
Kết thúc phiên tòa, Đoàn Thị Hương và ông Đoàn Văn Thạnh, bố đẻ của Đoàn Thị Hương.
Đã có trao đổi nhanh với báo chí và cho biết rất cảm ơn chính phủ Việt Nam, các cơ quan hữu quan của Việt Nam cũng như các luật sư đã nỗ lực bảo vệ quyền lợi cho Đoàn Thị Hương.
Bộ Ngoại giao đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan hữu quan, Liên đoàn Luật sư Việt Nam, chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia tiến hành các biện pháp cần thiết để đưa công dân Đoàn Thị Hương về nước an toàn.
Trả lời câu hỏi phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước phán quyết của tòa án Malaysia đối với công dân Việt Nam Đoàn Thị Hương.
Phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nêu rõ, ngay từ khi xảy ra vụ việc, Chính phủ, Bộ Ngoại giao và các cơ quan liên quan và Liên đoàn Luật sư của Việt Nam đã thực hiện mọi biện pháp bảo hộ công dân để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Đoàn Thị Hương, bảo đảm công dân Đoàn Thị Hương được xét xử công bằng, khách quan và sớm được trả tự do.